Thưa quý vị, sáng nay tại phiên họp thứ 37 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần tiếp tục nghiên cứu và cân nhắc việc đề xuất tăng giờ làm thêm trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Theo đó, dù đã được thảo luận tại phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội và nhiều ý kiến đề nghị cơ quan soạn thảo cân nhắc quy định về mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa tăng 100 giờ so với quy định hiện hành lên 400 giờ một năm.
Tuy nhiên, tại phiên họp thứ 37 này, Chính phủ vẫn kiên trì đề xuất và xin ý kiến của Quốc hội về tăng khung thỏa thuận giờ làm thêm tối đa một năm của người lao động.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến bày tỏ quan điểm không tán thành.
Có ý kiến đề nghị.
Giữ như quy định của Bộ luật hiện hành, có bổ sung nâng quy định khống chế thời gian làm thêm giờ theo tháng là 40 giờ một tháng thay vì 30 giờ một tháng và bổ sung quy định về các trường hợp được tổ chức làm thêm giờ từ trên 200 giờ đến 300 giờ.
Cũng có ý kiến tán thành với quy định như dự thảo chính phủ trình.
Tuy nhiên, Chính phủ cần tiếp tục nghiên cứu các kiến nghị của đại biểu Quốc hội, chuẩn bị danh mục cụ thể các ngành nghề được mở rộng khung làm thêm từ trên 300 giờ đến 400 giờ và trình Quốc hội dự thảo nghị định chi tiết.
Cũng trong sáng nay, tại phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và Công ty cho thuê tài chính 2, viết tắt là ALC2, trực thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.

công ty cho thuê tài chính hai viết tắt là alc hai trực thuộc ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn việt nam agribank đề nghị mức án đối với từng bị cáo
công ty cho thuê tài chính hai viết tắt là alc hai trực thuộc ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn việt nam agribank đề nghị mức án đối với từng bị cáo

công ty cho thuê tài chính hai viết tắt là alc hai trực thuộc ngân hàng nông thôn việt nam agribank đề nghị mức án đối với từng bị cáo
công ty cho thuê tài chính hai viết tắt là alc hai trực thuộc ngân hàng nông thôn việt nam agribank đề nghị mức án đối với từng bị cáo

công ty cho thuê tài chính hai viết tắt là alc hai trực thuộc ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn việt nam agribank đề nghị mức án đối với từng bị cáo